Trận lũ quét lịch sử vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Cũng như hệ thống cơ sở vật chất của huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Trong đó ngành giáo dục và đào tạo bị thiệt hại rất nặng.
Có 6 trường điểm trường bị lũ quét qua, một điểm trường bị xóa sổ hoàn toàn.
Tuy nhiên, nhờ sự nỗ lực của các cấp chính quyền, của chính đội ngũ giáo viên các trường bị thiệt hại.
Đã giúp huyện Mù Cang Chải nhanh chóng khắc phục khó khăn, bảo đảm cơ sở vật chất, trường lớp.
Để sẵn sàng đón các em học sinh trong ngày tựu trường năm học mới 2000.
Ngoài những thiệt hại về người và tài sản của nhân dân, trận lũ quét vừa qua.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã bị thiệt hại hơn 160 công trình.
Trong đó có 6 công trình do ngành giáo dục và đào tạo quản lý.
Trong đó hai trường mầm non Hoa Lan và trường tiểu học và trung học cơ sở thị trấn Mù Cang Chải.
Bị thiệt hại nặng nề về cơ sở vật chất, trang thiết bị, đồ dùng dạy học.
Riêng một phòng học mầm non tại điểm trường lẻ bản Tà Gênh thuộc trường mầm non xã Lao Trải.
Bị cuốn trôi hoàn toàn.
Với sự vào cuộc của các lực lượng chức năng và đội ngũ cán bộ.
Giáo viên ngành giáo dục và đào tạo huyện Mù Cang Chải trong việc khắc phục hậu quả lũ quét.
Và sự đóng góp chia sẻ của các nhà hảo tâm.
Nên trong một thời gian ngắn, các nhà trường đã sẵn sàng mọi điều kiện tốt nhất để bước vào năm học mới.
Đất đá ở các phòng học cũng như là khuôn viên nhà trường. Đối với đơn vị nhà trường, để chuẩn bị các cái điều kiện cho năm học mới thì đơn vị nhà trường cũng đã rất khẩn trương và khẩn trương khắc phục những cái khó khăn cùng với sự quan tâm tạo điều kiện của các cái cơ quan ban ngành cũng như các tổ chức cá nhân.
Các nhà hảo tâm trên mọi miền Tổ quốc thì đã giúp đơn vị nhà trường về vật chất, các cái trang thiết bị dạy học.

Nhà trường cũng đã bố trí đủ các cái phòng học cũng như là chuẩn bị cơ bản những cái điều kiện để đón năm học mới theo đúng như cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đến nay, tỉnh Yên Bái đã đánh giá lại chất lượng, độ an toàn của các công trình trường lớp học trước khi đưa vào sử dụng lại.
Đồng thời bố trí các phòng học ghép cho học sinh.
Đối với các điểm trường bị lũ cuốn trôi hoàn toàn, tỉnh Yên Bái đã lên phương án bố trí các phòng học tạm.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các phòng học mới để các thầy giáo, cô giáo và học sinh tổ chức khai giảng năm học mới theo đúng thời gian quy định.
Cùng với nhanh chóng khắc phục hậu quả của thiên tai, nhà trường cũng đã thường xuyên đến thăm hỏi các gia đình.
Phụ huynh bị ảnh hưởng nặng nề trong đợt lũ quét, động viên các bậc phụ huynh khắc phục khó khăn, cho con em đến lớp đúng thời gian kế hoạch.
Tu sửa, bảo dưỡng cơ sở vật chất để cho đảm bảo điều kiện cơ sở vật chất cho năm học mới.
Bên cạnh đó thì cũng rà soát lại toàn bộ những nhu cầu về cơ sở vật chất cũng như trang thiết bị để có điều kiện.
Đề nghị cấp trên là tăng cường sự đầu tư, quan tâm, hỗ trợ trang thiết bị để đảm bảo cho các em có điều kiện đến năm học mới đúng thời gian.
Và tổ chức các hoạt động giảng dạy và các hoạt động của đơn vị nhà trường.
Đảm bảo tiến độ về thời gian đối với các ngành học, cấp học.
Với sự quan tâm của Bộ Giáo dục và Đào tạo, của các cấp, các ngành.
Cùng với những nỗ lực trong việc khắc phục hậu quả do lũ quét gây ra.
Các trường học trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải đã chuẩn bị các điều kiện tốt nhất, sẵn sàng bước vào năm học mới.